Thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, bão số 13 dự báo là có thể sẽ suy yếu thành vùng thấp khi đi đến vùng biển Quảng Trị, Quảng Ngãi, nhưng vẫn gây thời tiết rất xấu cho các vùng biển.
Bão số 13 đang ở cuối cấp 8, đầu cấp 9, đang di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc. Ngày mai 12 tháng 11, bão sẽ đổi hướng theo hướng Tây Tây Nam.
Theo dự báo, nhiều khả năng bão sẽ tan trên biển hoặc suy yếu thành áp thấp trước khi vào đất liền các tỉnh từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế.
Hoàn lưu bão cộng với không khí lạnh sẽ gây ra mưa vừa đến mưa to từ 150 đến 200 mm, có nơi mưa cục bộ có thể lên đến 300 đến 400 mm.
Vùng mưa trọng điểm được dự báo là các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Bão số 13 xuất hiện vào cuối mùa bão, trong thời gian không khí lạnh liên tục được tăng cường nên diễn biến còn phức tạp.
Cần theo dõi các bản tin dự báo bão.